Quốc kỳ, quốc ca và quốc huy Việt Nam là bộ ba biểu tượng chính thức thể hiện đầy đủ xúc tích về đất nước và con người Việt Nam.
Nhân dịp kỷ niệm 75 năm ngày Quốc khánh, mời quý vị và các bạn cùng nhìn lại những biểu tượng thiêng liêng này.
Vào dịp mùng 2 tháng 9, khi mà nhà trường tổ chức lễ Quốc khánh cho các học viên người Việt.
Chúng tôi thấy thực sự là tự hào khi mà mình được đứng hát bài Quốc ca Việt Nam dưới bóng cờ Việt Nam, xung quanh là các bạn học viên từ các nước khác.
Bất kỳ đi đến nơi đâu, chỉ nhìn thấy hình ảnh Việt Nam, nhìn thấy hình ảnh lá cờ của Việt Nam đều có một cái cảm giác nó rất là tự hào.
Lúc đó mình cảm thấy nó rất vinh dự, mình cảm thấy như mình đúng là một người đại diện cho một dân tộc anh hùng.
Với một cái bản quốc ca rất là hùng tráng.
Đó là những lời chia sẻ đầy tự hào của những người con khi xa quê được nghe, được nhìn thấy những biểu tượng thiêng liêng của Việt Nam trên đất bạn.
Quốc kỳ, quốc ca, quốc huy Việt Nam là những biểu tượng mang đậm dấu ấn lịch sử, chính trị, văn hóa của đất nước.
Quá trình ra đời của các biểu tượng này là những câu chuyện đặc biệt, xuất phát từ thực tế hoàn cảnh lịch sử.
Mà ngày hôm nay chúng ta có thể tìm hiểu qua những hiện vật, tài liệu được trưng bày trong triển lãm Quốc kỳ, Quốc ca.
Quốc huy, biểu tượng tự hào dân tộc Việt Nam tại 34 Phan Kế Bính, Hà Nội.
Triển lãm không chỉ cung cấp thông tin hữu ích mà từ đó nhân lên niềm tự hào, tự tôn dân tộc, hun đúc tinh thần yêu nước trong mỗi người.